Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây là những tin tức an ninh trật tự nổi bật mà chúng tôi vừa cập nhật.
Và ra lệnh bắt tạm giam Nguyễn Thanh Phương, trú tại phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu của tỉnh An Giang.
Để điều tra về hành vi giết người và cướp tài sản.
Đây là đối tượng gây ra vụ cướp tiệm vàng vào ngày 16 tháng 4 vừa qua tại phường Long Châu, thị xã Tân Châu.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 12 h 30 phút ngày 16 tháng 4 năm 2000.
Nguyễn Thanh Phương mang suyệt trích tự điện đi đến tiệm vàng Khuê do bà Đặng Kim Khuê làm chủ.
Thấy bà Khuê đang đứng bán trong tiệm một mình, Phương đã xông vào quật ngã trích điện vào người bà Khuê làm nạn nhân ngất xỉu.
Sau đó Phương đã mở tủ lấy hơn 21 lượng vàng và tiền mặt bỏ vào ba lô.
Ước tính tổng cộng trị giá tài sản Phương cướp được là 1,2 tỷ đồng.
Vào thời điểm này bà Khuê tỉnh dậy truy hô nên Phương đã bỏ chạy ra ngoài.
Nghe tiếng truy hô của bà Khuê, người dân ở gần đó đã phát hiện sự việc nên đã cùng nhau truy đuổi.
Và bắt giữ được đối tượng Nguyễn Thanh Phương cùng tang vật giao cho cơ quan công an.
Vụ một thanh niên bị ba đối tượng lạ mặt đánh tử vong tại một phòng trọ thuộc khu phố Bình Phước A, phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An của tỉnh Bình Dương.
Đã được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương phối hợp cùng với công an thị xã Thuận An điều tra xác minh làm rõ.
Vào khoảng 10 giờ ngày 5 tháng 5, anh Triệu Quốc Nhí và anh Trần Trương Hiếu Lĩnh cùng hộ khẩu thường trú tại tỉnh Bạc Liêu.
Đến phòng trọ của người quen tên Tuấn ở khu vực đường Bình Chuẩn 34 để nhậu.
Sau đó Nhí và Lĩnh về phòng trọ ngủ.
Đến khoảng 17 h 30 phút, một nhóm ba đối tượng lạ mặt đi đến phòng trọ xông vào đánh Lĩnh rồi bỏ đi.
Đến 18 h 30 phút, Nhí phát hiện Lĩnh tắt thở.
Nên đã cùng gọi người ở khu trọ trở đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên, Lĩnh đã tử vong.
Nhận được tin báo, công an thị xã Thuận An đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Để xác định nguyên nhân vụ việc.
Cơ quan điều tra thông báo ai biết thông tin về vụ việc thì liên hệ phòng cảnh sát hình sự số 615 Đại lộ Bình Dương.
Phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một để hỗ trợ điều tra.
Trong khi đó tại tỉnh Bình Phước vừa qua.
Ngày vừa qua đã liên tiếp xảy ra hai vụ án mạng kinh hoàng khiến ba người thiệt mạng.
Mà nguyên nhân là cũng xuất phát từ mâu thuẫn trong quan hệ tình cảm vợ chồng và yêu đương nam nữ.
Đối tượng Nguyễn Tuấn Trung, tên gọi khác là Sói, 33 tuổi, trú tại ấp 2 xã Minh Long, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Vừa bị công an huyện Chơn Thành bắt giữ vào lúc 17 h 10 phút ngày hôm qua, mùng 5 tháng 5, để điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, giữa Trung và anh Nguyễn Trần Hoàng, tên gọi khác là Tý, 38 tuổi, trú tại khu phố 3.
Thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành. Thời gian gần đây thường xảy ra xích mích vì có mối quan hệ tình cảm.
Với một phụ nữ 28 tuổi đang làm công nhân và thuê phòng trọ tại khu phố 3 thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành.
Vào khoảng 16 h 45 phút ngày 5 tháng 5, sau khi đi nhậu cùng với nhóm bạn xong, anh Hoàng điều khiển xe mô tô.
Chở anh Trần Văn Dầu, 29 tuổi, đi về phòng trọ của anh Dầu, giáp với phòng trọ của người phụ nữ trên.
Tuy nhiên, khi về đến gần phòng trọ thì bất ngờ Nguyễn Tuấn Trung nấp sẵn trong bụi cây.
Xông ra cầm mã tấu chém vào vùng cổ của anh Hoàng, khiến anh Hoàng gục ngã xuống đất tử vong tại chỗ.
Sau đó Trung cầm mã tấu lên xe mô tô chạy trốn. Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Chơn Thành.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường truy bắt nóng đối tượng gây án. Đến khoảng 17 giờ 10 phút cùng ngày.
Nghi phạm Nguyễn Tuấn Trung đã bị bắt khi lẩn trốn tại nhà.

tuy nhiên khi về đến gần phòng trọ của anh dầu giáp với phòng trọ của anh hoàng truy bắt nóng đất

Điều tra thì cũng xác định hai đối tượng liên quan gồm Hoàng Việt Trung và Nguyễn Việt Thanh đều trú tại thành phố Nam Định là những chân rết của Phương, có nhiệm vụ đi giao ma túy cho khách mua.
Chuyển sang một thông tin khác, liên quan đến đường dây sản xuất hàng nghìn văn bằng chứng chỉ giả tiêu thụ khắp các tỉnh thành cả nước đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội bóc gỡ gần đây.
Ngoài khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với hai đối tượng cầm đầu đường dây là Lê Văn Hoàng sinh năm 1985 và Lê Hoàng Phi sinh năm 1996.
Cũng là hai anh em ruột trú tại thị xã La Di của tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan điều tra đã khởi tố tiếp một bị can trong đường dây này là Tạ Quang Minh, sinh năm 1994, trú tại phố Hàng Than, quận Ba Đình, Hà Nội để điều tra cùng về tội danh.
Ngày 5 tháng 4, tại khu vực cổng ký túc xá Mỹ Đình trên đường Nguyễn Cơ Thạch, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ Tạ Quang Minh đang cầm một bằng tốt nghiệp đại học giả của trường Đại học Thăng Long.
Đang chuẩn bị giao cho khách.
Quá trình điều tra, cơ quan công an bước đầu xác định các đối tượng đã lập website với tên gọi lambangdaihọc.com.vn.
Công khai đăng quảng cáo làm bằng đại học, cao đẳng, trung cấp và làm bằng tiến sĩ, thạc sĩ, chứng chỉ các loại.
Hai đối tượng cầm đầu đường dây là Lê Văn Hoàng cùng em trai là Lê Hoàng Phi đã bị bắt.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hoàng tại phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan điều tra đã thu giữ khoảng 1 tấn phôi bằng, chứng chỉ các loại, khoảng 1.200 con dấu bằng đồng của các trường đại học, cao đẳng, trung cấp trên cả nước.
Nghi là giả và nhiều máy móc công cụ phương tiện phục vụ việc làm văn bằng chứng chỉ giả.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng khai nhận do nhu cầu của người mua, Hoàng đã lên mạng nghiên cứu kỹ cách thức làm văn bằng giả.
Và mua các loại phôi bằng, con dấu cùng các công cụ máy móc phục vụ việc làm bằng giả với giá khoảng 100 triệu đồng.
Với mỗi bằng giả, Hoàng thu về từ 3 đến 5 triệu đồng.
Có đối tượng Phi trợ giúp anh trai đóng dấu, ký nháy các văn bằng giả, đồng thời vận chuyển bằng đến cho khách hàng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, truy bắt các đối tượng có liên quan.
Tiếp theo sẽ là thông tin về việc bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản tại một số tỉnh thành trên cả nước.
Tại Lâm Đồng, đối tượng Nguyễn Văn Minh, chú tại tỉnh Nghệ An đã liều lĩnh vào cửa hàng điện thoại FPT.
Ở đường 3 tháng 2, thành phố Đà Lạt trộm cắp tài sản đã bị bắt giữ sau gần một ngày truy lùng.
Hình ảnh do camera của cửa hàng ghi lại cho thấy khoảng 21 h 30 phút ngày 3 tháng 5.
Minh đến cửa hàng điện thoại FPT cầm xem chiếc điện thoại trị giá gần 23 triệu đồng đang trưng bày trên kệ.
Lợi dụng nhân viên cửa hàng không để ý, Minh đã trộm chiếc điện thoại rồi tẩu thoát.
Đến chiều ngày 4 tháng 5, đối tượng Minh đã bị bắt giữ tại địa bàn phường 5 thành phố Đà Lạt.
Còn tại Lạng Sơn, đối tượng Nguyễn Văn Đức, chú huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng vừa bị công an thành phố Lạng Sơn khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 25 tháng 4, tại khu đô thị Phú Lộc 4, phường Vĩnh Trại.
Thấy tường bao xung quanh khu công trình chưa xây dựng hoàn thiện.
Đối tượng đã đột nhập vào bên trong để trộm cắp nhiều tài sản trị giá trên 20 triệu đồng.
Được biết Đức là đối tượng nghiện, thường đi lang thang, để ý sự sơ hở của các nhà dân.
Liền lẻn vào trộm cắp tài sản để có tiền sử dụng ma túy.
Vào khoảng 24 h ngày 5 tháng 5 tại km 201 +010 trên quốc lộ 6.
Đoạn qua xã Triềng Hắc, huyện Mộc Châu của tỉnh Sơn La.
Một chiếc xe khách giường nằm 45 chỗ đã bốc cháy dữ dội.
Vào thời điểm trên, xe khách mang biển kiểm soát 27H 5688 đang lưu thông theo hướng Sơn La, Hà Nội.
Thì lái xe phát hiện lửa bốc cháy từ khu vực khoang máy nằm cuối xe.
do kịp thời phát hiện hơn ba mươi hai người đã bị bốc cháy
Hành khách và hành lý đã được di chuyển an toàn ra khỏi xe.
Lực lượng cứu hỏa cũng đã được huy động để dập tắt đám cháy.
Tại hiện trường, chiếc xe khách bị cháy rụi hoàn toàn.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Vừa ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng Nguyễn Văn Công sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại xã Hải Lý, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Đối tượng Vũ Văn Hùng sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xã Hải Đông, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Nguyễn Việt Dũng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Hải Đông, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.